Các phần tử xấu cố tình xuyên tạc dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn, Bắc Vân Phong, Phú Quốc.
Lôi kéo nhân dân, đặc biệt là công nhân lao động một số nơi, trong đó có tỉnh Đồng Nai.
Tham gia tụ tập đông người gây ủn tắc giao thông, mất an ninh trật tự.
Trước tình hình này, các ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai đã tăng cường các giải pháp tuyên truyền.
Để công nhân nâng cao cảnh giác, không nghe theo sự lôi kéo của kẻ xấu.
Đồng thời thể hiện lòng yêu nước bằng việc hăng say lao động sản xuất.
Theo Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai, việc kích động lôi kéo người dân.
Trong đó có công nhân tham gia biểu tình, gây dối, gây tác hại rất lớn đến an toàn xã hội.
Và ảnh hưởng đến ổn định đời sống việc làm của công nhân lao động.
Trước tình trạng trên, những ngày qua, các cấp công đoàn phối hợp với chủ doanh nghiệp.
Thực hiện tốt các chế độ, chính sách dành cho người lao động, giữ ổn định quan hệ lao động trong doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, phát hiện những biểu hiện, hành vi cố tình xuyên tạc, kích động.
Lôi kéo công nhân lao động của các phần tử xấu để kịp thời ngăn chặn, xử lý.
Nhằm giữ vững tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Về phía trách nhiệm của mình thì Liên đoàn Lao động tỉnh cũng đã có những cái giải pháp.
Để tuyên truyền vận động trong cán bộ công đoàn, đoàn viên và người lao động trên địa bàn tỉnh.
Hiểu rõ cái sự việc và đặc biệt là.
Thấy được cái âm mưu của các cái thế lực thù địch, rồi cái phần tử xấu để cố tình xuyên tạc.
Kích động, lôi kéo công nhân lao động tham gia vào các cái hành vi mà vụ việc trái pháp luật.
Theo ghi nhận, hoạt động tại các doanh nghiệp ở 32 khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đều ổn định.
Công nhân yên tâm lao động, sản xuất.
Tiếp xúc với phóng viên, nhiều công nhân lao động ở Đồng Nai.
Tỏ thái độ hết sức bức xúc, lên án các phần tử xấu, kích động, lôi kéo người dân.
Người dân xuống đường biểu tình là có những kẻ quá khích.
Xúi giục người dân, lợi dụng lòng yêu nước của người dân.
Và xúi giục người dân là phá phách, làm ảnh hưởng đến xã hội.
Rồi đến công việc của những công nhân đi làm đang bình thường.
Mà nghe những lời kích động như vậy là không tốt.
Đó là một cái việc làm nói chung là rất là gây rối và mất trật tự và đập phá.
Những cái gì liên quan đến nhà nước.
Theo mình làm vậy là gây mất an toàn giao thông và trật tự.
Có rất nhiều cách để thể hiện lòng yêu nước của mình.
Đối với các công nhân, lao động, thiết nghĩ yêu nước trước tiên hãy thể hiện bằng công việc cụ thể hàng ngày.
Hăng say lao động, sản xuất, tạo ra của cải.
Nâng cao thu.
Nhập, cải thiện đời sống cho gia đình, qua đó trực tiếp đóng góp vào sự phát triển của đất nước.